Trồng sắn dây không sử dụng thuốc hóa học đã mang đến những kết quả khả quan.
Diện tích năm 2017 của huyện là 350 ha, cho sản lượng hơn 2.000 tấn dạng bột, đạt trên 170 tỷ đồng. Phòng nông nghiệp thì chúng tôi cũng thường xuyên khuyến cáo và tham mưu Ủy ban nhân dân huyện chỉ đạo là các địa phương phải thực hiện đúng cái quy hoạch đã được phê duyệt, tránh cái việc mà sản xuất theo cái cảm tính. Từ cơ sở địa phương.

trọng sản dây không sử dụng thuốc hóa học đã mang đến những kết quả khả quan
Năm 2017, hành tỏi, sắn dây và gạo nếp cái hoa vàng Kinh Môn lọt top 150 sản phẩm đạt thương hiệu vàng nông nghiệp Việt Nam.
Khẳng định được vị thế, uy tín nông sản thế mạnh của địa phương.
Sự ghi nhận và tôn vinh của người tiêu dùng chính là cơ hội để huyện nhà xúc tiến thương mại.
Dần hướng đến các thị trường xuất khẩu khó tính trên thế giới như Nhật Bản, Mỹ, Úc và một số nước châu Âu.